Tối ngày 5 tháng 8 tại Trung tâm Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Nam, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 58 năm thảm họa da cam ở Việt Nam.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 46 phần quà cho các nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp này, có hơn 100 tổ chức, nhà hảo tâm đã ủng hộ Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Quảng Nam gần 400 triệu đồng.
Tỉnh Quảng Nam hiện có 35.000 người bị phơi nhiễm chất độc hóa học, hơn 7.000 nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam dioxin.